Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Hoàng Thị Thảo.
Trú tại huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2015, Thảo đã đứng ra làm chủ hụi cho những người buôn bán ở chợ Voi.
Thảo triển khai cho người chơi tham gia các dây hụi theo hình thức có lãi.
Mỗi dây hụi có 10 suất tham gia, mỗi suất phải đóng 100.000 đồng mỗi ngày.
Càng về sau do công việc kinh doanh không sinh lãi, trong khi hàng tháng vẫn phải trả lãi cho những người tham gia góp hụi.
Nên cuối năm 2022, Thảo đã đưa ra một số thông tin gian dối để vay tiền của một số người dân.
Trong đó có vay tiền của các con hụi hàng tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Kỳ Anh đã tiếp nhận 56 đơn của công dân tố giác Hoàng Thị Thảo.
Chiếm đoạt số tiền hơn 10 tỷ đồng.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm và tuyên phạt bị cáo Huỳnh Thanh Bình.
8 năm tù giam, Đoàn Thị Huệ và Trần Ngọc Huy 6 năm tù giam cùng với tội giết người.
Theo cáo trạng, vào ngày 16 tháng 9 năm 2021, vợ chồng Huệ xảy ra mâu thuẫn, người chồng đã bỏ đến nhà bạn.
Huệ đến gọi chồng thì nảy sinh mâu thuẫn với bạn của chồng.
Huệ gọi thêm Bình và Huy đến dùng dao chém nạn nhân gây thương tích.
Chưa dừng lại ở đó, Huệ dùng dao Thái Lan chém nhiều nhát vào lưng nạn nhân gây tổn thương cơ thể 14.
Chiều nay, Công an thành phố Nha Trang đã triệu tập 12 thanh thiếu niên có độ tuổi từ 15 đến 19 đều cư trú ở thành phố Nha Trang.
Đến làm việc để xử lý về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Vào khoảng 0 giờ sáng ngày 12 tháng 7 tại quán hải sản số 102 đường Trần Phú, phường Lộc Thọ, thành phố Nha Trang.
Xuất hiện một nhóm khoảng hơn 10 thanh thiếu niên kéo đến, ném chai thủy tinh.
Chứa xăng vào quán gây cháy, đập phá làm hỏng một số bàn ăn của quán.
Quá trình điều tra, công an xác định nguyên nhân vụ việc xuất phát từ mâu thuẫn giữa hai thanh niên.
Vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ, Đoàn Văn Duy trú tại tỉnh Nam Định vừa bị công an huyện Xuân Lộc.
Tỉnh Đồng Nai bắt khẩn cấp để điều tra.
Và rạng sáng ngày 16 tháng 6, Duy điều khiển xe ô tô tải lưu thông trên quốc lộ 1 theo hướng Bình Thuận.
Thành phố Hồ Chí Minh va chạm với xe máy làm người điều khiển xe máy bị thương nặng và tử vong trên đường cấp cứu.
Sau tai nạn, Duy bỏ trốn khỏi hiện trường.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an đã xác định được Duy là người gây tai nạn nên bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Cảng vụ Hàng hải Vũng Tàu đang phối hợp cùng với các đơn vị liên quan khắc phục sự cố va chạm giữa tàu container One Hai A02 quốc tịch Singapore.
Với tàu Vassos 2 quốc tịch Síp làm gãy sập 46 mét cầu cảng ở Cái Mép.
Sự cố xảy ra vào khoảng 6 giờ chiều ngày hôm qua khi di chuyển trên luồng hàng hải đoạn qua khúc hình chữ S sông Thị Vải.
Tàu Wan Hai A02 trọng tải hơn 142.000 tấn bị giạt ra khỏi phạm vi luồng.
Mạn trái tàu va vào tàu Vassos 2 đang neo đậu bốc dỡ hàng tại cầu cảng Cái Mép.
Mét cầu cảng phía thượng lưu cảng Interfloor Cái Mép bị gãy, một phần hệ thống băng chuyền cùng với thiết bị hút hàng trên cầu cảng bị sập đổ.
Lực lượng chức năng đang triển khai công tác sẵn sàng ứng phó sự cố tràn dầu, bố trí tàu lai thường trực tại phía thượng lưu cầu cảng Interfloor Cái Mép.
Và các biện pháp để bảo đảm an toàn cho hoạt động hàng hải tại khu vực.
Tin áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Hồi 7 giờ tối nay, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 18 độ Vĩ Bắc, 119 độ Kinh Đông trên vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Dự báo đến 7 giờ tối mai, áp thấp nhiệt đới di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, tốc độ từ 5 đến 10 km một giờ và có khả năng mạnh lên thành bão.
Vị trí bão nằm trên khu vực phía Bắc Biển Đông, cách bán đảo Lôi Châu Trung Quốc khoảng 800 km về phía đông đông nam.
Cường độ bão cấp 8, giật cấp 10, vùng nguy hiểm từ 17,5 đến 21,5 độ Vĩ Bắc, phía đông kinh tuyến 116,5, khu vực chịu ảnh hưởng phía đông khu vực Bắc Biển Đông.
Từ 48 đến 72 giờ tiếp theo, bão di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc.
mỗi giờ đi được khoảng 15 km và còn tiếp tục mạnh thêm.
Vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có gió mạnh cấp 6, cấp 7, sau tăng lên cấp 8, giật cấp 10, biển động mạnh.
Nước dâng sóng lớn, vùng biển phía đông khu vực Bắc Biển Đông có sóng biển cao từ 2 đến 4 mét.
Với yêu cầu chủ động ứng phó với diễn biến của áp thấp nhiệt đới, Văn phòng Bộ Công an đề nghị Ban Chỉ huy ứng phó với biến đổi khí hậu.
Phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự, công an các đơn vị địa phương khẩn trương triển khai một số nhiệm vụ chủ yếu sau đây.
Tổ chức thực hiện nghiêm túc các chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Bộ Công an và chính quyền các địa phương về công tác ứng phó với diễn biến áp thấp nhiệt đới.
Sẵn sàng các điều kiện, lực lượng, phương tiện để đảm bảo an ninh trật tự, kiểm soát, điều tiết, phân luồng giao thông, tổ chức cứu hộ cứu nạn và hỗ trợ địa phương di rời sơ tán dân khi có yêu cầu.
Chủ động các phương án phòng chống thiên tai trong cơ quan, đơn vị công an, đảm bảo an toàn các lực lượng trực tiếp làm nhiệm vụ và an toàn trụ sở, tài liệu, trang thiết bị làm việc, các cơ sở giam giữ của lực lượng công an nhân dân.
Các đơn vị làm tốt công tác truyền thông, phối hợp với lực lượng tại hiện trường kịp thời thông tin về hình ảnh hoạt động của lực lượng công an nhân dân trong công tác phòng chống thiên tai, tổ chức tốt công tác trực ban, trực chỉ huy, bảo đảm lực lượng phương tiện sẵn sàng triển khai các nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và phòng chống thiên tai, thực hiện nghiêm chế độ thông tin báo cáo về văn phòng bộ.

Tỉnh Bình Thuận đã ra quân thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm, bảo đảm an ninh trật tự, thi đua lập thành tích chào mừng kỷ niệm 78 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh 2 tháng 9.
Tại lễ ra quân, các bài đồng diễn võ thuật và diễu hành qua nhiều địa phương với sự tham dự của hơn 1.000 chiến sĩ các lực lượng phương tiện uy nghiêm, thể hiện sự quyết tâm cao độ trong đấu tranh phòng chống tội phạm.
Lãnh đạo công an tỉnh đã xác định hàng loạt rất là nhiều biện pháp triển khai từ tỉnh cho đến cấp xã.
Một trong những cái nhiệm vụ biện pháp rất là quan trọng đó là phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Lần ra quân cao điểm này, Công an tỉnh rất mong toàn thể quần chúng nhân dân, các cơ quan thông tấn báo chí cũng như cộng đồng các doanh nghiệp trên địa bàn tỉnh hưởng ứng, chia sẻ và ủng hộ lực lượng công an trong đấu tranh trấn áp các loại tội phạm.
Đồng thời trong cái đợt ra quân này, chúng tôi cũng tập trung đánh mạnh.
Đánh trúng, đánh đúng, quyết liệt vào các loại tội phạm mới nổi lên như tội phạm đường phố, tội phạm cưỡng đoạt tài sản, tội phạm thanh thiếu niên tụ tập sử dụng ma túy, đánh nhau, đua xe trái phép.
Tất cả những hành vi này sẽ được ra quân và xử lý quyết liệt.
Trong cao điểm, Công an tỉnh Bình Thuận quyết tâm điều tra khám phá các loại tội phạm, giảm số vụ án vụ việc tạm đình chỉ so với đầu kỳ 2022.
Trong đó giải quyết ít nhất 70% số vụ án tạm đình chỉ hết thời hiệu truy cứu.
Trách nhiệm hình sự, giảm số đối tượng truy nã so với đầu kỳ 2023 từ 50% trở lên.
Bắt đầu từ ngày 1 tháng 8 đến ngày 1 tháng 9, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an thành phố sẽ tập trung kiểm tra xử lý các cơ sở cá nhân.
Người quản lý không thực hiện đúng trách nhiệm khai báo tạm trú cho khách là người nước ngoài thuê.
Hiện thành phố Hồ Chí Minh là địa phương có đông người nước ngoài cư trú nhất cả nước với khoảng 100.000 người và 80.000 cơ sở lưu trú.
Thời gian qua, lực lượng chức năng đã tuyên truyền kiểm tra xử lý những tình trạng không khai báo tạm trú cho người nước ngoài vẫn diễn ra nhiều.
Là điều kiện cho các nhóm tội phạm hoạt động.
Chỉ tính từ đầu năm 2022 đến nay, Công an tp Hcm đã phát hiện hơn 5.300 vụ.
Trong đó có 23 tổ chức và gần 5.650 cá nhân vi phạm từ hành chính đến hình sự.
Dù công an tp hcm triển khai việc khai báo tạm trú trực tuyến 24/7 cho người nước ngoài qua website.
Nhưng mới có khoảng 96% cơ sở lưu trú đã thực hiện khai báo online. Tuy nhiên, tỷ lệ này.
Tại các căn hộ chung cư, nhà riêng biệt lập vẫn còn thấp.
Do đó thời gian tới, Công an tp Hcm sẽ tập trung xử lý chủ hộ.
Người quản lý địa bàn không thực hiện đúng trách nhiệm khai báo tạm trú cho khách thuê.
Hai dịch vụ công liên thông đăng ký khai sinh, đăng ký thường trú.
Cấp thẻ bảo hiểm y tế cho trẻ dưới 6 tuổi và đăng ký khai tử xóa đăng ký thường trú.
Hỗ trợ mai táng phí trợ cấp mai táng đã được triển khai trên toàn quốc.
Góp phần rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ, giảm chi phí.
Ngay sau khi hai dịch vụ công liên thông chính thức được triển khai.
Nhiều người dân tại thành phố Hồ Chí Minh đã đến các phường, xã để khai báo.
Tại đây, người dân sẽ được cán bộ tại phường hướng dẫn cách đăng ký tạo tài khoản.
Trên cổng dịch vụ công và các khai báo để có thể sử dụng các tiện ích của đề án 06 mang lại.
Lần đầu tiên tới Ủy ban phường làm cái dịch vụ bên khai sinh.
Thì cảm thấy rằng là cán bộ ở đây hướng dẫn.
Bên cái thủ tục mà trực tuyến thì nó rất là dễ.
Chỉ thông qua vài thao tác thì có tài khoản trên cổng dịch vụ công.
Chỉ thông qua vài cái thao tác như ví dụ như mình chụp hình các cái tờ khai mà ở trên đó mình tải xuống á.
Xong mà mình đưa lên trên cái hồ sơ đó thì cũng rất là dễ.
Chỉ cần một cái máy điện thoại ở nhà tôi cũng có thể tôi làm được rồi.
Tôi nghĩ rằng là cái cổng dịch vụ công trực tuyến của quốc gia này rất là tiện ích cho người dân.
Đối với tôi.
Đối với mọi người cũng tôi nghĩ là làm rất là dễ.
Việc sử dụng bản điện tử giấy khai sinh, trích lục khai tử phục vụ liên thông thủ tục hành chính.
Đã rút ngắn thời gian giải quyết hồ sơ, giảm bớt công việc, tác nghiệp của cán bộ cơ sở.
Khi thực hiện liên thông thủ tục hành chính, đồng thời góp phần phục vụ hiệu quả người dân, doanh nghiệp.
Hai bộ thủ tục là khai sinh, khai tử được triển khai từ ngày 10 tháng 7 trên cổng dịch vụ công.
Thì bản thân tôi thấy là rất là tiện lợi.
Cho hành khách đi lại máy bay và cái thủ tục thì làm rất là nhanh, trong vòng chưa tới 5 phút là đã xong một công dân. Theo số liệu của Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an thành phố Hồ Chí Minh, đến tháng 5 năm 2023, toàn thành phố còn hơn 115.000 trường hợp thường trú tạm trú chưa được cấp căn cước công dân gắn chip điện tử. Nếu tính cả những người học tập làm việc trên địa bàn, con số này còn lớn hơn. Ngoài 22 điểm cấp căn cước công dân cố định tại trụ sở đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Công an các quận huyện thành phố Thủ Đức đã tăng cường thêm 23 điểm cấp căn cước công dân cố định.
Và 21 tổ cấp căn cước công dân lưu động, tăng cường cán bộ và máy móc trang thiết bị phương tiện.
Nhằm đảm bảo phục vụ tốt nhất cho người dân.
Đợt cao điểm này xuất phát từ cái mệnh lệnh của đồng chí Bộ trưởng.
Đây cũng là mệnh lệnh chiến đấu và yêu cầu chính trị của lực lượng công an.
Chính vì vậy là để với mục đích là phục vụ nhân dân, cao nhất là phục vụ nhân dân và doanh nghiệp.
Từ đó mang nhiều cái lợi ích thiết thực đến cho quyền lợi người dân.
Cán bộ chiến sĩ công an thành phố mặc dù trong thời gian qua đã thực hiện nhiều cao điểm công việc của đề án 06 rất là nhiều.
Với áp lực công việc rất lớn, tuy nhiên đã xác định đây là việc phục vụ nhân dân.
Cho nên là từng cán bộ chiến sĩ của lực lượng công an phố ra sức phấn đấu, quyết tâm để hoàn thành cao điểm lần này.
Là cơ quan thường trực đề án 06 của thành phố, Công an thành phố Hồ Chí Minh đã quyết tâm thực hiện các giải pháp làm sạch, làm giàu dữ liệu dân cư.
Cụ thể đã thu nhận và cấp hơn 7 triệu thẻ căn cước công dân gắn chip điện tử, cấp tài khoản định danh điện tử mức 2 cho hơn 1,4 triệu người.
Tỷ lệ giải quyết các thủ tục hành chính qua cổng dịch vụ công trực tuyến trung bình đạt 57.
Đồng thời đã chủ động phối hợp với các đơn vị có liên quan, thực hiện nghiêm đảm bảo an ninh an toàn thông tin trong quá trình thực hiện những nhiệm vụ của đề án 06.
Xác định đây là mệnh lệnh chiến đấu, cũng là danh dự của lực lượng công an thành phố.
Ngay sau khi Công an thành phố ban hành kế hoạch 2300, thủ trưởng công an các đơn vị địa phương là chủ động triển khai áp dụng đồng bộ nhiều giải pháp hiệu quả.
Bên cạnh đó, các đồng chí cũng đã kịp thời tham mưu cho Ban chỉ đạo đề án 06 cấp cơ sở, chỉ đạo cả hệ thống chính trị cùng tham gia với lực lượng công an địa phương thực hiện thu nhận hồ sơ cấp căn cước công dân.

Khách hàng ở bên trong được lực lượng chữa cháy cơ sở hướng dẫn ra ngoài an toàn.
Đồng thời, triển khai chữa cháy nhưng không thể kiểm soát được nên cần sự hỗ trợ từ các đội chữa cháy chuyên nghiệp.
Nhận thấy bên trong tòa nhà có nhiều tầng hầm, góc hẹp lại đang bị khói bao phủ, lập tức chó nghiệp vụ đã được đưa vào bên trong.
Tăng cường thêm chó nghiệp vụ để là trong tòa nhà có những cái tầng hầm mà có thể là con người không thể tiếp cận được.
Phải sử dụng chó nghiệp vụ để tìm và báo cho chúng tôi để chúng tôi đưa người.
Lực lượng vào để giải cứu những nạn nhân mắc kẹt trong những cái chỗ sâu, chỗ kín.
Chỉ có là sử dụng chó nghiệp vụ để mà phát hiện ra.
Thông qua buổi diễn tập, giúp lực lượng chữa cháy cơ sở phát huy hiệu quả năng lực chiến đấu khi hiệp đồng tác chiến.
Đối với lực lượng chữa cháy chuyên nghiệp, giúp nắm rõ địa hình, địa thế từ trong ra ngoài của tòa nhà.
Từ đó, khi sự cố xảy ra sẽ làm.
Được thế trận, giúp hiệu quả trong dập lửa và cứu người.
Sở Lao động Thương binh Xã hội Tp Hcm đã có báo cáo về hoạt động tiếp nhận người cao tuổi chưa xác định nơi cư trú.
Tại các chi nhánh của công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên quỹ từ thiện và bảo trợ xã hội Trăng Khuyết.
Theo chỉ đạo của Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Phan Văn Mãi.
Sau khi họp báo thông tin về vụ việc cụ bà 85 tuổi bị bạo hành ở mái ấm quán trọ Trăng Khuyết.
Công ty này đã chuyển trụ sở chính từ thành.
Hồ Chí Minh về tỉnh Đồng Nai, đồng thời thay đổi thông tin chủ sở hữu.
Thành công ty cổ phần quỹ dưỡng lão tuổi già An Vui.
Có 5 trên 7 chi nhánh dừng hoạt động, hai chi nhánh còn lại hoạt động văn phòng.
Không tổ chức nuôi dưỡng, lưu trú tại quận Tân Bình.
Sở Lao động Thương binh Xã hội đã tổ chức cuộc họp với đại diện Sở Nội vụ, Sở Kế hoạch và Đầu tư.
Thường trực Ủy ban Nhân dân các quận 8, 12, Bình Thạnh, Tân Bình và huyện Hóc Môn.
Về hoạt động của công ty Trang Khuyết và các chi nhánh trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Trước những phản ánh về tình trạng thiếu phòng học thời gian qua, Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm.
Đảm bảo 100% con em sinh sống trên địa bàn thành phố có đủ chỗ học theo yêu cầu.
Theo Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh, năm học 2023-2024, dự kiến toàn thành phố tăng 35.055 học sinh.
Chia ra theo 4 cấp học.
Tăng nhiều ở cấp học trung học cơ sở, trung học phổ thông tập trung tại thành phố Thủ Đức và một số quận, huyện.
Như quận 12, Gò Vấp, Bình Tân, huyện Bình Chánh và huyện Hóc Môn, nhằm đáp ứng nhu cầu học sinh tăng cao.
Năm 2023, thành phố dự kiến đưa 48 dự án với 672 phòng học mới vào sử dụng.
Năm học 23 24 thì vẫn đảm bảo được 100% con em sinh sống trên địa bàn là đủ chỗ học.
Để đảm bảo tổ chức các hoạt động cơ sở giáo dục theo nhu cầu của chương trình giáo dục phổ thông.